Chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh cũng như vùng nhiễu động gây mưa đều suy yếu.
Nên mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Ban ngày trời khô ráo và có nắng nhiều hơn, giúp nền nhiệt tăng nhẹ.
Giao động từ 17 đến 30 độ, trời chỉ lạnh về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến là ít mưa và có nắng.
Thời tiết tạnh giáo giúp nền nhiệt tại đây tăng nhẹ.
Cao nhất ở trong ngưỡng là 27 ba mươi độ, trời chỉ còn se lạnh về đêm và sáng.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở tầng thấp.
Kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao nên mưa rông sẽ duy trì đến sáng ngày 23 tháng 10.
Riêng phía nam khu vực từ chiều nay cho đến sáng ngày 23 có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt phổ biến trong khoảng là 70 150 mm, có nơi trên 250 mm.
Mưa lớn rồn rập trong thời đoạn ngắn nên cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất đá và lũ lên trên các sông suối.
Sau đó từ chiều tối ngày 23, mưa tại khu vực này có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng duy trì mưa rông mạnh tới sáng ngày 23.
Tổng lượng mưa có thể lên tới 70 150 mm.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, ngập úng.
Sau đó từ chiều tối ngày 23 thì mưa rông sẽ giảm nhanh, trời chuyển tạnh ráo hơn.
Với vùng cao Tây Nguyên, trong hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Sẽ tiếp tục có mưa rải rác vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối cũng có mưa rông rải rác.
Riêng ngày 23 và ngày 24, mưa có xu hướng tăng hơn và có thể xuất hiện mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động từ 23 đến 32.